Bộ Nội vụ tổ chức hội nghị lấy ý kiến góp ý vào đề án tổng thể sắp xếp các đơn vị hành chính cấp huyện và cấp xã từ nay đến năm 2021.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ chủ trì hội nghị.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình nhấn mạnh.
Việc sắp xếp các đơn vị hành chính cấp huyện, cấp xã là việc khó nhưng rất cần thiết.
Vì thế, các địa phương cần căn cứ vào điều kiện thực tế để có những đóng góp thiết thực, góp phần triển khai hiệu quả đề án theo lộ trình đề ra.
Theo báo cáo của Bộ Nội vụ, trong thời gian qua, quá trình chia tách, sáp nhập đơn vị hành chính trong từng giai đoạn của đất nước.
Bên cạnh những kết quả tích cực, vẫn còn nhiều hạn chế như bộ máy cồng kềnh, tăng biên chế, tăng chi ngân sách.
Gây khó khăn trong việc định hướng phát triển kinh tế xã hội.
Hiện cả nước có 588 trên 713 đơn vị hành chính cấp huyện và 9.400.
Hai đơn vị hành chính cấp xã chưa đạt tiêu chuẩn về diện tích và dân số.
Theo đề án, từ nay đến năm 2021, cơ bản thực hiện việc sắp xếp các xã các huyện chưa đạt 50% cả hai tiêu chí dân số và diện tích.
Từ 2022 đến 2030, hoàn thành việc sắp xếp tất cả các huyện, các xã không đạt tiêu chuẩn.
Theo ý kiến của các địa phương, việc sắp xếp sắp nhập cần được tiến hành cẩn trọng.
Tùy thuộc vào điều kiện thực tế để bảo đảm việc sắp xếp giảm biên chế, thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội của địa phương.